Việt Nam là một trong 10 nước bị tổn thương nặng nề do thiên tai, không chỉ vào mùa mưa bão mà loại hình thiên tai như sạt lở đất vẫn đang diễn ra hàng ngày.
Mỗi năm Việt Nam có hàng trăm ngôi nhà bị nước cuốn trôi, chưa kể số người chết, mất tích và thiệt hại 1,5% GDP do thiên tai.
Nhân ngày quốc tế giảm nhẹ rủi ro thiên tai ngày 13 tháng 10, với chủ đề của năm nay là giảm thiểu thiệt hại kinh tế do thiên tai.
Chúng ta hãy cùng điểm lại thiệt hại về kinh tế do thiên tai gây ra trong những năm gần đây.
Năm 2016, thiên tai khiến Việt Nam thiệt hại kinh tế 40.000 tỷ đồng.
Năm 2017, con số thiệt hại kinh tế do thiên tai là 60.000 tỷ đồng.
Ước tính trung bình, kinh tế Việt Nam thiệt hại 5,2 tỷ đô la Mỹ mỗi năm do thiên tai.
Có rất nhiều nguyên nhân khiến Việt Nam được xem là một trong những quốc gia dễ bị tổn thương bởi các thảm họa thiên tai ở Đông Nam Á nói riêng và trên thế giới nói chung.
Trong những năm gần đây.
Thì cái phát triển kinh tế xã hội, cái sự gia tăng dân số, cho nên là nhân dân làm nhà cửa cũng như là một số cơ sở hạ tầng vùng ven sông là diễn biến rất là mạnh như ngày hôm nay chúng ta đã chứng kiến.
Cùng với các hoạt động của tàu bè vân vân thì cái sạt lở chắc chắn nó sẽ diễn biến phức tạp nếu chúng ta không có biện pháp.
Năm 2017 đã chứng kiến rất nhiều mất mát do thiên tai, nhưng hậu quả đến từ lũ quét và sạt lở đất là rất nặng nề.
Theo kết quả đánh giá nơi ở an toàn của Ban Chỉ đạo Trung ương.
Phòng chống thiên tai, có đến hơn 80.000 hộ dân ở miền núi phía Bắc đang sống trong những ngôi nhà kém an toàn trước thiên tai.
Thế nhưng bài toán di rời dân đến nơi an toàn vẫn chưa có lời giải. Là muốn giải quyết được cái câu chuyện này thì nó còn cả một cái bài toán về kinh tế và xã hội, chứ chúng ta không thuần túy là mỗi cái vấn đề yếu tố tự nhiên. Tôi nói ví dụ như vừa rồi chúng ta di dân của mấy cái tái cư Thủy Sơn La thì có thể nói là một suất đầu tư cho một hộ là đến tỷ 2 tỷ 3. Thế mà câu chuyện bây giờ di cả tỉnh thì bây giờ di thì tôi nói ví dụ như Lai Châu hoặc là cái Bát Xát rồi là Sapa.
Trong khi đó, ở khu vực phía Nam, tình hình sạt lở bờ sông, bờ biển cũng đang xảy ra phức tạp.
và có xu thế gia tăng cả về phạm vi và quy mô.
Riêng vùng đồng bằng sông Cửu Long hiện có 562 điểm bờ sông, bờ biển bị sạt lở.
Thiệt hại kinh tế xảy ra hàng ngày khi người dân mất đi đất sản xuất.
Tính bình quân sau 10 năm thì cái diện tích đất rừng.
Hộ nó bị mất là khoảng trên dưới là 500 hecta.
Và nó ảnh hưởng khoảng 250 hộ dân là coi như không còn đất sản xuất.
Tổng số người bị thiệt hại dù nặng hay nhẹ do các thảm họa thiên tai gây ra.
Tính trung bình khoảng 3 triệu người mỗi năm.
Về thiệt hại kinh tế khoảng 5,2 tỷ đô la Mỹ mỗi năm.
Chúng ta phải tiến hành một loạt các giải pháp, kể cả khẩn cấp lẫn lâu dài.
Về khẩn cấp thì những cái vùng mà có nguy cơ đặc biệt cao là phải di dân.
Nếu vấn.
Để chúng ta tiếp tục xây dựng nhà cửa, những hạ tầng lớn ở ven sông.
Thì sạt lở sẽ ngày càng nghiêm trọng.
Thực tế này đang đòi hỏi những giải pháp kỹ thuật công nghệ hiện đại hơn.
Về lâu dài, cả ở miền núi và đồng bằng cần đẩy nhanh trồng rừng.
Để bảo đảm thảm phủ thực vật giữ đất và nước, chống xói mòn.
Đồng thời nhiều địa phương nguy cơ cao về sạt lở đất.
Cần tổ chức lại dân cư, quy hoạch lại sản xuất.
Lồng ghép phát triển kinh tế xã hội với các giải pháp trong phòng chống thiên tai.